Chẩn đoán in vitro xét nghiệm SARS-CoV-2, gọi tắt là kit xét nghiệm COVID-19, xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan. Vào ngày 10 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID-19 cho CDC Hải Dương thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật, đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần 30 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo, thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
4. Phan Tôn Noel Thảo, trợ lý tài chính công ty Việt Á.
Trần Thị Hồng, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương.
Bảy. Nguyễn Mạnh Cường, nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài sản.
Sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng.
100.000 usd, 20 bất động sản trên địa bàn tp hcm, Hà Nội và các địa phương khác.
Bất động sản của Phạm Duy Tuyến.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân.
Đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi.
Ra soát, kê biên tài sản của các đối tượng để bảo đảm thu hồi cho nhà nước.
Trong chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông tiếp tục phiên xử vụ Trịnh Sướng sản xuất buôn bán hàng giả là xăng giả.
Vào chiều nay, phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, Trịnh Sướng không đồng tình với hơn 188 triệu lít xăng giả bị cáo buộc trong cáo trạng lần này.
Bị cáo chỉ thừa nhận với 137 triệu lít xăng như cáo trạng lần trước.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát.
Tỷ lệ pha trộn xăng với dung môi, Trịnh Sướng nói không nhớ và cho rằng tỷ lệ pha không giống nhau theo thời gian. Có lúc tỷ lệ đạt.
Bị cáo chấp nhận với cáo buộc số tiền hưởng lợi là 800 đồng một lít, nhưng đó là chưa trừ các chi phí như là phí vận chuyển.
Theo cáo trạng được Viện Kiểm sát công bố tại tòa, Trịnh Sướng bị cáo buộc pha trộn hơn 192 triệu lít xăng giả.
Bán ra thị trường hơn 188 triệu lít, thu lợi bất chính hơn 151 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4, tòa tuyên trả hồ sơ.
Để điều tra bổ sung làm rõ khối lượng xăng giả mà các bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự.
Số tiền thu lợi bất chính của các bị cáo trong vụ án.
Công an huyện Eka của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3.
Và Vương Thế Cao, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô của tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Eso, tỉnh Đắk Lắc phá rừng.
Ý được Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Ea Sô phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân tổ chức.
Xâm hại đến rừng tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Với huyện Sông Hình của tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, lợi dụng việc được phân công làm tổ trưởng trong hai đợt tổ chức truy quét.
Ý đã thỏa thuận cho nhóm của Lê Mô Y Cung, tức Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên, đi vào khu Easo.
Khai thác gỗ căm xe với tổng số tiền là 35 triệu đồng.
Sau đó Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Vận chuyển chót lọt về bán hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Tại khu vực cửa hàng xăng dầu số 79 thuộc địa phận thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Tùng, trú tại thôn Yến Đô.
Xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 3 kg ma túy tổng hợp loại ketamin. Qua đấu tranh, Tùng khai nhận vận chuyển ma túy thuê.
Cho Hoàng Đình Thanh, chú thôn Trâm Nhị, xã Vân Du, huyện Yên Thi, tỉnh Hưng Yên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tùng và Thanh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Say rượu cố ý gây sự dùng dao hủy hoại tài sản của chính em ruột mình.
Thậm chí là khi được lực lượng công an xã ngăn cản thì đối tượng đã dùng dao tấn công tổ công tác.
Hậu quả là khiến một đồng chí bị thương nặng.
Đây là vụ việc vừa xảy ra tại xã Phú Vinh, huyện Tân Lạc của tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng trong vụ việc này là Đinh Công Quê, sinh năm một nghìn.
Trú tại xóm Thỏi Láo, xã Phú Vinh.
Do xảy ra mâu thuẫn gia đình, đối tượng đã dùng dao hủy hoại tài sản của chính nhà em trai ruột.
Khoảng 20 giờ 20 phút và nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Bản thân tôi cũng cùng đồng chí Trần Trung Dũng, Phó trưởng công an xã, với đồng chí Bùi Văn Đức đến hiện trường.
Khi đến hiện trường thì gặp đối tượng đang rất hung hãn và dùng dao chém nhiều phát về phía đồng chí Dũng.
Tôi thấy thế thì cũng lao vào để khống chế đối tượng.
Và đối tượng dùng con dao đấy và cũng chém nhiều nhát về phía tôi và trúng cái mũ bảo hiểm.
Và sau đó thì đối tượng dùng dao đuổi chỗ đồng chí công an viên của xóm Đông là chạy và chém mà nhiều nhát vào xe đồng chí đấy.
Xong rồi là lấy xe đồng chí của đồng chí công an viên Xóm Đung ấy, là phóng về phía Phú Cường.
Thì tôi đã điện báo lãnh đạo công an huyện.
Lãnh đạo công an huyện đã cử các đội chức năng và phối hợp với công an xã Phú Cường là chặn bắt đối tượng.
Nhận định đối tượng trong vụ việc hết sức manh.
Động liều lĩnh, công an xã Phú Vinh đã phối hợp với quần chúng nhân dân và công an xã Phú Cương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ truy đuổi, bắt khẩn cấp đối tượng, đồng thời đưa các đồng chí bị thương đi bệnh viện cấp cứu.
Đối tượng Quê này thì thường xuyên uống rượu.
Chung là cũng không có công ăn việc làm ổn định gì cả.
Khi mà uống rượu thì sẽ nảy sinh một số cái vấn đề.
Nên là dẫn đến cái vụ việc hôm vừa rồi.
Khi mà có sự báo của hộ gia đình ấy.
Thì lực lượng công an xã cũng rất là nhanh nhẹn và kịp thời.
Vào để can thiệp cái vụ này.
Hiện là trong việc giải quyết thì cũng có công an bị của xã bị thương và phải đi nằm viện.
Thì chúng tôi cũng rất là ghi nhận cái sự cố gắng và cái sự vào cuộc rất là nhanh nhẹn của lực lượng công an xã.
Công an huyện Tân Lạc cũng đã triển khai bố trí lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh của công an xã.
Đến nay thì công tác phòng ngừa tội phạm.
Được triển khai thực hiện rất là đạt hiệu quả.
Thì từ những các cái vụ việc nhỏ thì lực lượng công an chính quy cũng đã tiến hành nắm bắt cũng như xử lý kịp thời.
Trước tinh thần dũng cảm, quyết tâm vây bắt tội phạm của lực lượng công an xã Phú Vinh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình đã xuống động viên thăm hỏi.
Các đồng chí công an xã đang bị thương phải điều trị.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi vi phạm của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
an ninh hai mươi bốn h sẽ tiếp tục với những tin tức trong dịp sống hai mươi bốn trên bảy từ trường quay phía nam
Đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy, Tổng cục Hải quan đã phát hiện bắt giữ một xe tải.
Chở 50 kg ma túy tổng hợp.
Thời điểm kiểm tra, chiếc xe tải chở hàng hóa khi đến khu vực cổng chợ đầu mối Bình Điền.
Giáp ranh khu vực huyện Bình Chánh và quận 8 tp hcm.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong những thùng kim loại đựng lươn.
Có cất dấu 50 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang bằng các gói trà.
Ba người trên xe đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu xác định các đối tượng nhập ma túy từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Sau đó đưa về chợ để che mắt cơ quan chức năng.
Hình thức vận chuyển ma túy lần này được đánh giá là thủ đoạn mới của các băng tội phạm.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sáng ngày 20 tháng 12, người dân phát hiện một người đàn ông nằm chết trước cổng ra số 3 bến xe miền Tây.
Tại phường An Lạc, quận Bình Tân, tp hcm.
Hiện công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an địa phương nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Phối hợp công an quận Bình Tân làm rõ vụ việc.
Qua khám nghiệm trên người nạn nhân có một số giấy tờ và giấy chứng minh mang tên Nguyễn Đình Quý.
Tuổi quê Thanh Hóa, hiện ngụ tại phường 5 quận Phú Nhuận, tp hcm.
Cũng theo người dân, những ngày gần đây thường thấy người đàn ông lui tới khu vực này.
và ngồi nói chuyện với nhóm khoảng ba người nam sinh sống lang thang tại khu vực bến xe.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ 11 đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và nguồn tin của quần chúng nhân dân, sáng ngày 19 tháng 12.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Hàm Tân.
Tiến hành bắt quả tang vụ đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức đá gà.
Tại bãi đất trống thuộc thôn Phò Trì, xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ hành chính đối với 11 đối tượng tham gia.
Thu giữ 6 con gà trống, hơn 12 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo luật định.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 đối tượng vì hành vi tổ chức và tham gia đánh bạc.
Cụ thể, Nguyễn Thiện Tâm, 33 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, bị bắt tạm giam 3 tháng.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Võ Thị Phượng 38 tuổi, Nguyễn Văn Tú 43 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra hành vi đánh bạc.
Ngoài ra 6 đối tượng Nguyễn Hoàng Sơn 47 tuổi, Nguyễn Anh Tuấn 27 tuổi.
Cả hai trú tỉnh Đồng Nai, Cao Văn Khoa, 37 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu, Trịnh Y Khoa.
tuổi quê tỉnh Cà Mau và Trương Văn Nhớ, 32 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long.
Cũng bị khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 9 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện và bắt quả tang chín đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại phòng trọ của Tâm ở ấp chợ xã Phước Thiện, huyện Nhân Trạch.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên 63 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng, hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận sòng bạc trên do đối tượng Thiện Tâm.
Cho mượn địa điểm và thu tiền sâu. Anh Tuấn là em ruột của Tâm, có nhiệm vụ cảnh giới.
Nếu tổ chức trót lọt, Tâm sẽ trả tiền cho Tuấn từ 200 đến 300 ngàn đồng.
Tùy theo số tiền sâu thu được ít hay nhiều.
Văn khai đứng ra làm cái mỗi ván con bạc đặt cược số tiền từ 100.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng thì bị bắt.
Kính thưa quý vị, sau một tuần là từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 12, thí điểm dạy.
Học trực tiếp cho hai khối lớp cuối cấp bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm đã đánh giá đa số trường học đã tổ chức rất hiệu quả.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch, an toàn cho học sinh và giáo viên.
Bên cạnh đó thì cũng đưa ra một số lưu ý cho nhà trường.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm lưu ý nhà trường phải đảm bảo công tác giảng dạy.
Trong trạng thái thích ứng, linh hoạt nhưng không gây áp lực cho giáo viên.
Và phải tạo tâm lý thoải mái cho học sinh.
Bên cạnh đó, theo ông Dũng, nhà trường phải thường xuyên làm công tác tư tưởng.
Đảm bảo tâm lý ổn định cho học sinh quay trở lại trường học trực tiếp.
Khi trong lớp xuất hiện ca nhiễm.
Về công tác tổ chức học trực tiếp trong thời gian tới, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Yêu cầu các trường phải chủ động trong phòng chống dịch.
Trong đó, nhà trường chủ động ứng phó mọi tình huống như theo dõi phát hiện ca nhiễm.
Nghi nhiễm, phối hợp với lực lượng y tế địa phương thực hiện các bước xử lý trường hợp.
Mắc covid mười chín được ghi nhận tại lớp theo đúng quy định, hướng dẫn của ngành y tế.
Việc tổ chức hoạt động giáo dục mà phải căn cứ theo cấp độ dịch của từng quận quyện.
Điều kiện thực tế, đồng thời sáng tạo chủ động, sắp xếp thời khóa biểu phù hợp.
Ngày 20 tháng 12, Ủy ban Nhân dân quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu hàng quán tại 6 phường.
Có nguy cơ lây nhiễm dịch Covid-19 cao và áp dụng các biện pháp khẩn cấp.
Trong phòng chống dịch, trong đó thì có việc là ngưng phục vụ rượu bia tại chỗ.
Tại các nhà hàng quán ăn.
Theo đó, với 6 phường thuộc cấp độ 3 dịch Covid 19, phường 2, phường 8, phường 12, 13, 14 và 15.
Ủy ban nhân dân quận 10 đã yêu cầu áp dụng ngay các biện pháp theo quy định của nghị quyết 124.
Như ngừng phục vụ rượu bia và hạn chế một số hoạt động.
Đối với 8 phường còn lại đang ở cấp độ 1 và 2, các hoạt động vẫn được tổ chức bình thường.
Nhưng địa phương phải theo dõi sát diễn biến dịch.
Ủy ban nhân dân quận 10 thống kê, quận có hơn 7.500 người thuộc nhóm nguy cơ mắc Covid 19.
Qua xét nghiệm tầm soát, có 88 ca mắc Covid 19 mới được phát hiện.
Chiếm đa số trường hợp F trên địa bàn trong tuần qua.
Việc tăng cấp độ dịch Covid 19 của quận đến từ lý do chủ yếu là tăng cường tầm soát nhóm nguy cơ cao.
Không phải sự lây lan do tiếp xúc, giao lưu qua lại trong cộng đồng.
Sở Y tế Tp hcm khẳng định việc thực hiện các hoạt động đấu thầu, mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Theo đúng quy định của luật pháp, đồng thời là trong suốt mùa dịch thứ tư vừa qua.
HCDC không sử dụng bộ kit test của công ty Việt Á.
Tuy nhiên thì việc hỗ trợ của công ty Việt Á về hoạt động xét nghiệm PCR được Sở Y tế có văn bản.
Từ tháng 6 năm 2021 và có hay không việc các bệnh viện điều trị Covid-19 trên địa bàn mua.
Và sử dụng bộ kit test này vẫn chưa có câu trả lời.
Liên quan đến việc nâng giá khống bộ kit test của công ty Việt Á.
Tại một số CDC trên cả nước, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Hcdc không sử dụng kit test của Việt Á trong thời gian đấu thầu.
Phía công ty Việt Á có đăng ký đấu thầu nhưng do giá cao nên không trúng thầu.
Tuy nhiên, Việt Á có hỗ trợ cho thành phố hoạt động tăng cường xét nghiệm.
Nghĩa là HCD không có xài bất cứ một cái kit test hay vật tư y tế nào của công ty Việt Á hết. Trong.
Xin nói thêm trong cái thời gian mà HCC tổ chức đấu thầu mua sắm.

Có đến chào giá nhưng chúng tôi thấy giá cao và loại ngay từ đầu và khẳng định cái việc đó.
Và cũng nói thêm là bất cứ một cái hoạt động mua sắm vào trong thời gian vừa qua thì HCC.
Tuân thủ rất là nghiêm các chỉ đạo, các hướng dẫn của bộ, của sở, của thành phố.
Vân vân của Sở Tài chính, Sở Y tế.
Và lúc nào thì HCC các kit test này HCC mua được cũng là với giá thấp nhất của thị trường. Ở.
Từng thời điểm.
Trước đó khoảng tháng 6 năm 2021, Sở Y tế tp hcm có văn bản chỉ định công ty Việt Á.

hcdc đã thực hiện xét nghiệm sars cov hai tại bệnh viện ôn bố cơ sở hai
Dư luận đặt ra câu hỏi, cụ thể việc phối hợp của công ty này trong công tác xét nghiệm.
Pci cho thành phố, cụ thể là những công việc gì, chi phí do ai chi trả.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch Covid-19 tại tp hcm.
Chiều 20 tháng 12, Sở Y tế thành phố cho biết sẽ ghi nhận các câu hỏi liên quan đến việc.
Có bao nhiêu bệnh viện sử dụng bộ kit test của công ty Việt Á.
Sự hỗ trợ cụ thể của công ty này để hoạt động chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh như thế nào?
Và sẽ có câu trả lời sớm.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng 2 cho biết đã thực hiện thành công ca ghép gan.
Cho bé gái 7 tuổi từ lá gan của cha ruột.
Và đây là lần đầu tiên các y bác sĩ phía Nam hoàn toàn chủ động và tự thực hiện ghép gan.
Mà không cần hỗ trợ từ chuyên gia nước ngoài.
Đây là trường hợp bé gái 7 tuổi bị teo đường mật, đã mổ Kasai lúc 2 tháng.
tại bệnh viện di đồng hai

và trong năm hai nghìn hai mươi bệnh nhi bị giảm tiểu cầu máu nặng thường xuyên chảy máu mũi
Chức năng gan xấu.
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã hội chẩn.
Và phối hợp Bệnh viện Đại học Y Dược đã tiến hành phẫu thuật ghép gan cho bé.
Từ người cho là cha ruột.
Phía Nam mình ghép gan cho trẻ em. Ca đầu tiên vào năm 2005 là do thầy Trần Đông A.
Đã xây dựng một cái ekip và bệnh viện Nhi Đồng 2 đã tiến hành một cái trường hợp.
Ghép gan đầu tiên năm 2005 nhưng tới năm 2021 thì chỉ có khoảng 15 14 trường hợp ghép gan thôi.
Thì như vậy thì trong vòng một năm, trung bình một năm mình chỉ ghép một trường hợp thôi.
Nhưng cái nhu cầu bệnh gan giai đoạn cuối cần thay thế gan thì khoảng 30-40 trường hợp ở phía Nam.
Như vậy tất cả những trường hợp khác thì bệnh nhân phải, người nhà phải mang bé đi.
Ở nhiều trung tâm khác nhau và phải chờ đợi ghép gan và phải tốn rất nhiều chi phí.
Cho những biến chứng của bệnh gan giai đoạn cuối.
Như vậy và.
Rất nhiều bệnh nhân phải chết do đó.
Chúng tôi phải chờ đợi sự hỗ trợ của nước ngoài.
Ca ghép gan thứ 15 này đã đánh dấu một chặng đường trưởng thành của ngành ghép gan cho bệnh nhi.
Phẫu thuật ghép gan được xem là phẫu thuật khó bậc nhất.
Nhưng đó là phẫu thuật điều trị hữu hiệu cho bệnh gan giai đoạn cuối.
Trước đó, các ca ghép gan tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 đều có sự hỗ trợ của đoàn giáo sư đến từ Bỉ.
Cái kỹ thuật ghép cho gan so với các cơ quan khác đã là khó rồi.
nhưng đặc biệt là
Đặc biệt khó là cho các em bé.
Khi ghép cho em bé thì khi ghép một cơ quan muốn thành công.
Điều kiện tiên quyết là mạch máu của nó phải thông.
Mà cái mạch máu của hai phân thùy 23 của em bé.
Nó rất là nhỏ như cái tăm á.
Mà khi mình nối cái mạch máu nhỏ như vậy.
Thì nó rất.

Ghép vứt đi. Thì cái sự quan tâm ấm áp đó tất cả của bác sĩ và thầy làm cho mẹ cảm được.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 là trung tâm ghép tạng duy nhất ở trẻ em khu vực phía Nam.
Ca ghép thận đầu tiên năm 2004, ca ghép gan đầu tiên vào năm 2005.
những năm qua bệnh viện đã thực hiện hai mươi ca ghép tạng

Trong 2 năm qua, ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã khiến nhiều trẻ chờ ghép mất cơ hội sống.
Trong tương lai, bệnh viện sẽ thực hiện các ca ghép gan từ người lớn.
Tách gan ở người cho chết não để ghép cho bệnh nhi.
Với mong muốn chương trình ghép tạng sẽ trở nên thường quy.